Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, Hòa Bình là một tỉnh nghèo, cuộc sống của người dân ở vùng sâu vùng xa còn nhiều khó khăn.
Thế nên việc xây dựng hệ thống đường giao thông nông thôn đúng chuẩn nông thôn mới ở những khu vực đó gần như là không thể vì dân nghèo, nguồn lực của địa phương mỏng, sự hỗ trợ của nhà nước có hạn.
Thế nhưng bằng cách làm sáng tạo, kết hợp nhiều nguồn lực khác cùng với làm tốt công tác dân vận, phát huy sức dân phù hợp với điều kiện của họ, bộ mặt nông thôn vùng sâu vùng xa của Hòa Bình đã có nhiều khởi sắc với hệ thống đường xá liên thôn, liên xã được bê tông hóa sạch đẹp.
Mấy năm trước, con đường bằng phẳng như thế này vốn là một con đường rất nhỏ bé, nắng bụi, mưa lầy, đi lại hết sức khó khăn.
Ai cũng muốn có đường đẹp để đi, nhưng dân nghèo, địa phương cũng nghèo, nguồn lực eo hẹp, lo ăn còn chưa xong thì ai dám nghĩ tới chuyện làm đường.
Thế nhưng trong cái khó ló cái khôn, khi bắt tay vào thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh ủy Hòa Bình đã đề ra nhiều chủ trương nhằm huy động và kết hợp khéo.
Các nguồn lực tập trung xây dựng hạ tầng thiết yếu cho nông thôn, vùng khó khăn để làm đòn bẩy phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó, nổi bật là chủ trương xây dựng khu vực phòng thủ về chiều sâu gắn với xây dựng cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội ở địa phương.
Thực hiện chủ trương đó của Tỉnh ủy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình phối hợp với các lực lượng và nhân dân địa phương.
Tổ chức xây dựng hệ thống công trình phục vụ diễn tập gắn với xây dựng cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội như hệ thống đường giao thông liên thôn, liên xã, hệ thống kênh mương, nước sạch, điện lưới, thông tin liên lạc, nhà văn hóa theo tiêu chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Đi cùng với đó, các cấp ủy, chính quyền sở tại tập trung làm tốt công tác dân vận nhằm huy động thêm sức dân để xây dựng các công trình vừa phục vụ quốc phòng, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Tạo nên phong trào hiến đất rộng khắp, toàn tỉnh đã có gần 700 hộ hiến đất với tổng số hơn 62.000 m2.
Xóm Đồi 2, xã Cư Yên, huyện Lương Sơn, nơi thực hành diễn tập khu vực phòng thủ huyện, đã được chọn làm một tuyến đường bê tông dài 700 mét.
Diện tích đất cần phải giải tỏa lên đến 2.000 m hai.
Thế nhưng nhờ làm tốt công tác vận động quần chúng nên công việc rất suôn sẻ.

Noi theo hành động đó, người dân trong xóm đã tự nguyện hiến 2.300 m2 đất bàn giao mặt bằng và con đường đã hoàn thành theo đúng kế hoạch đã định.
Không chỉ hiến đất, người dân ở địa phương này còn tích cực tham gia đóng góp ngày công lao động, tổ chức san ủi, giải phóng mặt bằng, đổ bê tông, làm nên những con đường sạch đẹp, phục vụ nhu cầu đi lại của chính họ.
Cách đây không lâu, việc hiến 1.300 m2 đất với toàn bộ cây cối hoa màu, tài sản trên đó của đảng viên Đinh Quang Huy ở xóm Cò, xã Tuân Lạc, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình khiến người dân trong xóm không khỏi bàn tán dị nghị.

cách đây không lâu việc hiến một ba trăm linh m hai đất với toàn bộ cây cối hoa màu tài sản trên đó của đảng viên đinh quang huy ở xóm cò xóm tân lạc huyện tân lạc huyện tân lạc tỉnh hòa bình khiến người dân trong xóm không khỏi bàn tán dị nghị